Cha vợ trọng thương, vụ án vừa mới xảy ra tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang. Sáng nay, Công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang cho biết, sau khi có kết luận giám định thương tật của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Thanh Lâm, 35 tuổi, trú tại xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Nguyễn Văn Trương, 67 tuổi, trú tại xã Đông Hưng, huyện An Minh, là bố vợ của bị can.
Theo kết quả điều tra, vào sáng ngày 28 tháng 10 năm 2018, ông Trương tổ chức nhậu tại nhà cùng với Lâm và một số người khác.
Khi đã thấm hơi men, Lâm hằn học vì ông Trương không cho đất.
Hai bên xảy ra cự cãi, Lâm bỏ về lấy xe đi làm thì bị ông Trương cho người lấy lại xe.
Trong cơn nóng giận, Lâm đi tìm bố vợ hỏi chuyện.
Chị Nguyễn Thị Giao là chị dâu bên vợ đang nói chuyện với hàng xóm, cho rằng chị Giao nói xấu mình nên Lâm xông vào đánh vào mặt chị Giao gây thương tích.
Sau đó Lâm mang một cây kéo đến nhà bố vợ đâm nhiều nhát khiến ông Trương bị thương tật 23%.
Lâm từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cùng nhau lên kế hoạch, lựa chọn địa điểm là những nơi tổ chức họp chợ hoặc đang diễn ra lễ hội để thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Hai mẹ con Nguyễn Văn Thành sinh năm 1978 và Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1956.
Cùng chú tại huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, đã bị công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Nguyễn Văn Thành và Nguyễn Thị Hằng khai nhận.
Từ tháng 2 năm 2019 đến tháng 6 năm 2019 đã thực hiện 14 vụ trộm cắp.
Trong đó có 5 vụ tại các lễ hội và chợ thuộc tỉnh Cao Bằng, 9 vụ tại các chợ trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ 8 vỏ ốp điện thoại, 4 túi xách nghi vấn là tài sản do trộm cắp mà có.
Để đảm bảo quyền lợi người liên quan và hỗ trợ lực lượng công an điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Sơn thông báo ai là người bị hại trong các vụ trộm cắp có đặc điểm về phương thức.
Thủ đoạn như trên, liên hệ với điều tra viên của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Sơn theo số máy 0974 371 567 hoặc 0984 220 112 để phối hợp giải quyết.
Sáng nay, Công an thành phố Lạng Sơn cho biết đơn vị vừa tiếp nhận đối tượng giả mạo thượng úy công an để lừa đảo chiếm đoạt 4 tỷ đồng từ Công an thành phố Hà Tĩnh bàn giao.
Đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà nghỉ Thủy Nhung, thành phố Hà Tĩnh. Tại thời.
Bị bắt, Đỉnh mang theo bộ quân phục cảnh sát nhân dân gắn quân hàm thượng úy, gắn biển tên Lê Văn Đỉnh, số hiệu.
Đồng thời thu giữ một khẩu súng ngắn bằng kim loại màu đen, một dùi cui điện, một chiếc còng, một bộ đàm cùng nhiều sổ nhật ký công tác, ve hàm, cầu vai cấp bậc trung úy và thượng úy.
Đỉnh khai nhận từ mối quan hệ quen biết, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của một người phụ nữ trú tại thành phố Lạng Sơn hơn 4 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin, đối tượng mua quần áo, ve hàm, giày ngành công an và tạo lập sổ công tác giả mạo cho bị hại xem, đồng thời chụp nhiều tấm hình mặc quân phục công an rồi gửi cho nạn nhân.
Thời gian qua, nhiều đối tượng đã sử dụng các chiêu trò để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân qua mạng xã hội hoặc là điện thoại.
Những chiêu trò ví dụ như là thông báo trúng thưởng hoặc là nhận quà tặng từ nước ngoài, nộp tiền để xóa tên liên quan đến các vụ án buôn bán ma túy.
Thông qua hoạt động từ thiện, nhân đạo hoặc là lợi dụng mạng xã hội để tán tỉnh yêu đương rồi vay tiền, tất cả đều không mới, tuy nhiên vẫn có rất nhiều nạn nhân sập bẫy.
Sau đây sẽ là những thủ đoạn được chúng tôi tổng hợp qua ghi nhận về các vụ án xảy ra tại tỉnh Quảng Ninh trong thời gian qua.
Đang thiếu thốn tình cảm nên khi có người khác giới làm quen trên mạng bằng những lời đường mật, người phụ nữ này đã đồng ý qua lại.
Sau một thời gian quen biết, người đàn ông trên mạng nói muốn vay tiền làm ăn và đưa ra mức lãi suất cao.
Không ngần ngại, chị đã chuyển khoản cho vay.
Để tạo lòng tin, đối tượng vay ít một và sau đó mới vay nhiều.
Đến khi số nợ lên tới cả trăm triệu thì bỗng không có hồi âm, mọi thông tin đều bị khóa, liên lạc không được thì nạn nhân mới vỡ lẽ là mình bị lừa.
Thứ hai nữa là người ta rất là nhiệt tình trong cái việc là làm quen kết bạn và thường xuyên nhắn tin liên tục, tạo cho mình một cái sự quan tâm.
Và mình đồng thời là đồng ý là muốn có bạn bè để tâm sự.
Và thứ ba nữa là muốn có một cái việc kinh doanh nào đấy có thể thu nhập cao hơn so với công việc đang làm.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng vẫn là những chiêu trò không mới.
Để tạo niềm tin, các đối tượng thường chủ động gọi điện thoại, nhắn tin làm quen với các nạn nhân.
Chỉ cần ai nhẹ dạ cả tin thì sẽ chuyển tiền vào các tài khoản định sẵn. Các đối tượng lập tức rút sạch và cắt liên lạc.
Đối tượng lừa đảo thường hay nhắm tới đó là những người già, người nghỉ hưu, phụ nữ, người ở nhà một mình.
Và những người này thì thường có sổ tài khoản tiết kiệm lớn.
Hậu quả của cái tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội đang làm tạo ra một cái dư luận xã hội.
Về ảnh hưởng tới cuộc sống của các gia đình của người bị hại.
Qua đó thì cũng làm gây mất phần an ninh trật tự đối với địa bàn một số địa phương mà có cái đối tượng này lợi dụng để hoạt động.
Để mỗi người dân nâng cao cảnh giác, thời gian qua, lực lượng công an đã có những buổi tuyên truyền như thế này.
Tới tận nhà dân. Thông qua các hình thức này, người dân đã tự trang bị kiến thức của mình, tránh sập bẫy lừa đảo.
Toàn dân ở cái khu này và cái tổ này thì cũng nắm rất chắc về những đối tượng ấy, cũng được.
Được khu với lại phường người ta trao đổi cũng như là tuyên truyền.
Và bản thân tôi cũng rất là quan tâm cái việc ấy.
Và trong gia đình tôi thì.
Cũng thế mà có hai em với lại đứa con dâu cũng vậy, cũng được tuyên truyền, cũng được học tập cũng như là theo dõi qua những cái mạng truyền hình.
Cái mạng trên truyền hình rồi đài báo các cái.
Thì rất là cảnh giác.
Người dân hãy là những người sử dụng mạng xã hội một cách thông thái.
Bởi thực tế vẫn còn một bộ phận người dân mất cảnh giác.
Điều đó vô tình tiếp tay cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản như trên.
Đề nghị người dân kịp thời thông báo cho cơ quan chức năng để tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật. 20.
Đối tượng tham gia đá gà qua mạng internet đã bị công an tỉnh Bến Tre.
Phối hợp với công an huyện Mỏ Cày Bắc phát hiện bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Đối tượng bị bắt quả tang tại nhà ông Nguyễn Thanh Truyền ở ấp Tân Lợi, xã Khánh Thạnh Tân, huyện Mỏ Cái Bắc.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm gần 57 triệu đồng, 19 điện thoại di động.
Một máy tính xách tay cùng một thiết bị phát wifi, 14 xe mô tô cùng một số tăng vật khác.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1900.
Và Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1995, cùng chú tại huyện Mỏ Cày Nam đứng ra tổ chức.
Để thu tiền sâu là 10% trên tổng số tiền cá cược mỗi trận đá gà, hoạt động được gần một tháng thì bắt quả tang.
Các đối tượng cùng tang vật được chuyển cho công an huyện Mỏ Cái Bắc để tiếp tục điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của từng người có liên quan và đưa ra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày 10 tháng 5 năm 2000.
Tại khu vực trước cửa nhà số 122 Lạch Tray, phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vào khoảng 21 h ngày mười tháng 5, tại khu vực trước cửa nhà số 122 Lạch Tray, phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Khắc Thanh sinh năm 1987, cư trú tại tổ 6.
Phường Bàng La, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, dùng dao chém nhiều nhát vào người.
Vào đầu anh Trần Hưng Thịnh, sinh năm 1961, trú tại số 124 Lạch Tray, phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và chị Nguyễn Thị Ngọc, sinh năm 1971, trú tại phường Bàng La, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Hậu quả, anh Thịnh và chị Ngọc bị thương tích phải đưa đi cấp cứu.
Nguyễn Khắc Thanh bị lực lượng công an bắt giữ quả tang.
Căn cứ tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Khắc Thanh về tội giết người, cố ý gây thương tích.
Hiện nay, hai bị hại trong vụ án là anh Trần Hưng Thịnh và chị Nguyễn Thị Ngọc không có mặt tại địa phương, không rõ đi đâu làm gì.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đề nghị anh Trần Hưng Thịnh và chị Nguyễn Thị Ngọc liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng để làm việc.
Địa chỉ số 4 Lê Đại Hành, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng hoặc gặp điều tra viên Vũ Hữu Hiệu, số điện thoại.
0983 840 113. Tiếp theo chương trình, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Minh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Hợp, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Duy Lâm, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Hà Lâm, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Gia Phố, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.